Mặc dù trường tiểu học Trần Quốc Toản, thành phố Huế và đơn vị cung ứng thực phẩm cho bếp bán trú đã ký hợp đồng kinh tế.
Nhưng khi xảy ra sự cố, hai bên lại giải quyết quá đơn giản. Hậu quả là cả hai đều khó bảo vệ mình trước dư luận xã hội.
Ngày 18 tháng 12, đơn vị đối tác cung ứng thực phẩm cho bếp bán trú của trường tiểu học Trần Quốc Toản nhập vào bếp của trường 82 kg thịt gà đã qua giết mổ.
Sau khi kiểm tra, bộ phận tiếp nhận của trường nhận thấy nhà cung ứng đáp ứng đủ về chủng loại, số lượng, quy cách.
Nên đã chuyển số thực phẩm nói trên sang bộ phận vệ sinh để xử lý.
theo giải trình của đơn vị cung cấp sinh vật có trong bụng gà là sâu canxi sử dụng để nuôi da cầm

Tại cuộc họp phụ huynh vào ngày 5 tháng 1 vừa qua, một phụ huynh đã thắc mắc và đưa ra hình ảnh chụp sinh vật lạ nói trên.
Cho dù ngay sau đó nhà trường đã có thông tin đầy đủ về sự cố và hướng xử lý của nhà trường, nhưng nhiều phụ huynh vẫn hoài nghi.
Các luật sư, ngay khi phát hiện có vật lạ, bộ phận tiếp nhận thực phẩm của trường phải gọi nhà cung cấp đến lập biên bản và ghi nhận sự việc.
Đồng thời, chuyển mẫu vật đến cơ quan chức năng để xác định vật lạ đấy là gì, là vật xâm nhập hay được hình thành trong quá trình phân hủy của thức ăn.
Nó có ảnh hưởng đến sức khỏe của con người như thế nào, nhờ đó các bên liên quan sẽ tránh được chuyện thị phi và trấn an được dư luận.